Trước thông tin dự báo bão Kammuri trên vùng biển Philippines, sáng nay.
Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai đã họp khẩn để có các biện pháp ứng phó.
Bão Kammuri được dự báo sẽ di chuyển nhanh theo hướng Nam Tây Nam và suy yếu dần thành áp thấp nhiệt đới.
Sau đó thành vùng áp thấp gây ảnh hưởng chủ yếu ở vùng biển.
Để chủ động ứng phó với các diễn biến tiếp theo, ban chỉ đạo đề nghị các địa phương tiếp tục lưu ý.
Về vấn đề thông tin đến các tàu thuyền để không có bất kỳ sự cố nào do chủ quan không có thông tin.
Và với dự báo bão đi về hướng quần đảo Trường Sa, cần thông tin để tất cả cán bộ chiến sĩ.
Và nhân dân chính quyền trên đảo có những phương án ứng phó với bão.
Nhất là các tàu thuyền neo đậu tại đảo cần cẩn thận để tránh các thiệt hại về tài sản.
Bởi sau khi hình thành áp thấp kết hợp với không khí lạnh, vùng phía tây quần đảo Trường Sa.
Được dự báo sẽ có gió giật cấp 6, cấp 7.
Công tác trực ban cần nghiêm túc 24 trên 24 giờ, thường xuyên báo cáo về Ban chỉ đạo Trung ương.
Về phòng chống thiên tai và Văn phòng Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.